Để giảm ùn tắc tại các chốt trực của cửa ngõ, phương tiện vận tải chuyển hàng hóa có hướng vào Hà Nội cũng như quá cảnh qua Hà Nội.
Thì chiều ngày 24 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã công bố 16 làn đường luồng xanh để xe lưu thông.
Sáu luồng xanh bao gồm 6 luồng xanh quốc gia kết nối với luồng xanh thành phố Hà Nội và 10 luồng xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với phương tiện chưa được cấp thẻ luồng xanh hoạt động trên địa bàn Hà Nội hoặc đi qua Hà Nội không cần phải đến Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ cần vào trang web của Sở Giao thông Vận tải tại địa chỉ http://sởgiaothongvậntảihanội.gov.vn để đăng ký trực tuyến.
Trong trường hợp gặp khó khăn thì cần gọi trực tiếp đến số điện thoại trực về công tác trên để được giải đáp tháo gỡ.
Số điện thoại 0912 357 845 hoặc 0972.